Phần cuối tin sáng phương Nam ngày hôm nay sẽ là tin tức về văn hóa.
Thưa quý vị, nền tảng quảng bá văn hóa trực tuyến Xlink vừa chính thức đi vào vận hành.
Xlink là đơn vị cấp 2 của UNESCO sẽ hỗ trợ cho các quốc gia châu Á kinh phí số hóa.
Các di sản phi vật thể và vật thể trên mạng xã hội.
Sáng Phương Nam đã có cuộc trò chuyện cùng với Viện trưởng Viện Văn hóa Nghệ thuật Quốc gia Việt Nam.
VCAS để hiểu về lộ trình đưa các di sản Việt lên Xlink.
Cũng như là về tư duy giới thiệu văn hóa trong bối cảnh dịch bệnh hiện nay.
Với hỗ trợ tài chính từ Xlinks kết hợp cùng các nguồn lực sẵn có.
Viện Văn hóa Nghệ thuật Quốc gia VCAS đã phát hành 10 phim nhân học về di sản phi vật thể Việt Nam.
Như các điệu nhảy, các thực hành tín ngưỡng dân gian.
Việt Nam là đối tác thứ sáu trong mạng lưới các quốc gia được Xlink hỗ trợ quảng bá.
Bên cạnh Fiji, Malaysia, Mông Cổ, Kazakhstan và Uzbekistan.
Ở đây là tiêu biểu theo các cái tộc người.
Tiêu biểu theo các cái vùng miền, thể hiện được cái quá trình dựng nước và giữ nước của chúng ta.
Thể hiện cái sự phong phú và đặc sắc trong di sản văn hóa của chúng ta.
Những cái mà chúng ta có thể khoe ra với lại thế giới.
Thì đó là những cái tiêu chí cơ bản để chúng tôi hình thành nên 10 cái bộ phim.
Đến nay, riêng Vcas đã sản xuất 865 video, hơn 40.000 hình ảnh.
Cùng hơn 10.000 trang tư liệu về di sản Việt, di sản vật thể và phi vật thể.
Tuy nhiên, VCAT cũng tiếp tục liên hệ với những đơn vị công lập và xã hội hóa khác.
Để làm dày thêm nguồn tư liệu số này.
Bởi Covid-19 đã đặt ra bài toán phải đẩy nhanh tiến độ số hóa các di sản.
Vừa phục vụ lưu trữ, vừa làm cơ sở để bảo tồn, vừa tạo nền tảng cho ngành du lịch thực tế ảo.
Nhiều các cơ quan người ta đã có bảo tàng ảo này, có các cái trưng bày ảo.
Có các cái cuộc biểu diễn nghệ thuật trực tuyến vân vân.
Đối với Viện Văn hóa Nghệ thuật Quốc gia Việt Nam.
Chúng tôi cũng mong muốn có được một cái quy mô, có được cái hình thức như vậy.
Từ cái công nghệ số hóa. Và cái điều này.
Có thể đến được thông qua du lịch, có thể thông qua cái mà chúng ta đã số hóa các cái di sản.
Để từ đó tạo ra một các cái hoạt động du lịch tại chỗ. Từ cái hoạt động du lịch tại chỗ.
Từ những trải nghiệm tại chỗ này với di sản này.
Thì chúng ta có được thêm tình yêu đối với di sản đất nước.
Đó cũng là một cái mà chúng tôi mong muốn rằng.
Từ cái việc số hóa này, từ cái việc tham gia vào Xlink này.
Chúng ta có được thêm những thuận lợi không chỉ là phát triển du lịch.
Không chỉ là tiếp cận đối với di sản.
Mà còn đối với.
Cái sự phát triển chung của văn hóa của đất nước.
Sự hợp tác giữa VCAS và Xlinks thời gian tới không chỉ về hỗ trợ kinh phí.
Mà Xlink sẽ tư vấn dựa trên kinh nghiệm công nghệ.
Giới thiệu các kỹ thuật số hóa để xây dựng không gian tương tác ảo.
Để đưa thêm nhiều di sản Việt lên mạng xã hội trực quan.